Nguyên liệu không thể thiếu trong món cà xỉu muối là nước mắm ngon cùng tỏi, ớt, đường trắng hoặc đường thốt nốt tùy thích.
Cà xỉu được trộn cùng mắm đường để nguội khoảng 5 phút để ngấm gia vị, rồi đến tỏi và ớt vừa sơ chế vào.
Nghe đơn giản là thế, nhưng đây lại là công đoạn đòi hỏi người làm phải giàu kinh nghiệm và thật sự khéo léo.
Mắm cà xỉu có đạt yêu cầu và chất lượng hay không đều phụ thuộc vào cách muối.
Nếu muối mặn quá thì cà xỉu sẽ bị đen, không đẹp mắt. Con cà xỉu này là làm chế biến thì nó không khó, chủ yếu là ở đây là chủ yếu là làm mắm với làm gỏi thôi. Ăn thì cái rau nó rất là ngon, giòn. Nói chung là ăn mà cảm nhận thì nó hương vị nó rất là lạ. Nên các bạn nếu mà có về Hà Tiên á.
Thịt cà xỉu béo, rau giòn, quyện với hỗn hợp nước ngâm có vị mặn ngọt vừa phải, vị ớt the, tỏi thơm.
Cà xỉu cũng được chế biến thành các món gỏi, cũng giống như gỏi xoài hay gỏi cóc, khá đơn giản chứ không hề cầu kỳ.
Xôi băm thành sợi nhỏ, trộn với rau răm rồi pha thêm nước giấm đường cùng một ít nước mắm để tạo độ đậm đà.
Cuối cùng, chỉ cần trộn cà xỉu và hỗn hợp xoài băm lại với nhau.
Rồi rắc hành phi, đậu phộng rang vào để tăng thêm hương vị là món gỏi đã hoàn thành.
Ngoài ra khi chế biến, một số nơi còn cho thêm củ hành tây thái sợi hoặc trộn chung với gỏi cà xỉu, khiến món ăn càng đậm vị.
Ăn thì nó ngon, nó mỗi một cái mắm nó có một cái ngon nó khác nhau.
Mà cái này thì ăn nó thấy nhiều người mua về người ta nói ăn được.
Này không có tiếng.
2 tiếng đồng hồ.
Chục ký mình làm cỡ tiếng 2 tiếng đồng hồ mình làm xong rồi.
Đúng là nó cũng có mùa, nhưng mà về cái mùa mưa thì người ta đi cào thì nó được ít hơn.
Còn cái mùa mà không mưa này thì nó kèo được nhiều.
Mắm cà xỉu là đặc sản làm nên thương hiệu của vùng đất Kiên Giang.
Chất chứa mùi vị đậm đà, hòa quyện giữa đất.
Và biển ở xứ Hà Tiên.
Nếu du lịch đến đây, bạn có thể dễ dàng tìm mua được món cà xỉu muối để thưởng thức hoặc tặng người thân, bạn bè.
Một hũ cà xỉu muối có giá khoảng 100.000 đồng đến 140.000 đồng.
Đặc sản cà xỉu không phải cao lương mỹ vị, nhưng một khi đã thưởng thức chắc chắn sẽ khiến du khách nhớ mãi.
Thưa quý vị, món mắm cà xỉu này tuy còn lạ lẫm với nhiều thực khách thập phương.
Tuy nhiên đã gắn bó lâu đời với nhiều người dân địa phương nơi đây.
Và hương vị của món ngon này thì nhiều người nhận xét là ngon không kém gì những món mắm nổi tiếng khác.